Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ban ngành và các quận huyện chú trọng công tác đấu tranh với hoạt động tín dụng đen, đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh yêu cầu các sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường công tác đấu tranh với hoạt động tín dụng đen, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Sở Thông tin và Truyền thông được giao kiểm soát việc đăng tải các thông tin liên quan đến các hình thức cho vay, cá cược qua mạng.
Công an thành phố chịu trách nhiệm hướng dẫn các sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân các quận huyện thực hiện tốt các nhiệm vụ, kịp thời phát hiện những bất cập trong thực hiện để tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chấn chỉnh.